xin chào quý vị và các bạn
Bị cáo Dương cho biết hoàn toàn tôn trọng kết quả điều tra truy tố cũng như là quan điểm luận tội tại phiên tòa. Bị cáo tin tưởng vào sự khách quan công tâm của hội đồng xét xử để có một bản án đúng pháp luật.
Bên cạnh đó, bị cáo Nguyễn Văn Dương mong hội đồng xét xử xem xét các yếu tố tác động trong vụ án.
Và các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo để bị cáo yên tâm cải tạo.
Luật sư bào chữa thuận theo quan điểm xin giảm nhẹ trách nhiệm hình sự của bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Tuy nhiên, theo luật sư bào chữa, lắng nghe quan điểm đề xuất với các bị cáo khác có cùng tội danh như bị cáo Dương.
Thì thấy mức đề xuất hình phạt của Viện Kiểm sát đối với bị cáo là như vậy là quá nghiêm khắc.
Vào chiều ngày hôm qua, trong phần bào chữa của mình, luật sư Phan Trung Hoài bào chữa cho bị cáo Nguyễn Văn Dương.
Đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho bị cáo.
Khi đề cập đến những yếu tố tác động khách quan đến sự thật vụ án.
Đó chính là nguyên nhân, điều kiện, hoàn cảnh phạm tội của Nguyễn Văn Dương.
Về hành vi tổ chức đánh bạc trực tuyến dưới hình thức là trò chơi game bài rick.
Dưới hình thức là trò chơi game bài Rigvip sau này đổi thành Tip Club bị quy kết trong vụ án này.
Tiếp tục với thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Thanh Hải, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh về hành vi giết người.
Và điều đáng nói là nạn nhân chính là vợ của Hải, bà Nguyễn Thị Trao.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 19 tháng 11.
Sau khi đi nhậu say về nhà thì giữa Hải và vợ xảy ra mâu thuẫn, Hải đã dùng dao đâm vào ngực của bà Trao.
Lúc này thì người con út của ông bà vừa về liền nhanh chóng đưa bà Trao đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, bà Trao đã tử vong.
Khi mọi người đưa vợ đi cấp cứu thì Hải ở nhà lau chùi vết máu và đem dao gây án vứt trên đầu tủ phía sau nhà.
Sau đó đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 4 giờ 30 phút vào sáng ngày hôm nay.
Trên quốc lộ 13 thuộc ấp 3B xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Gây ra vụ cháy 19 căn nhà dân khiến 6 người tử vong và 2 người bị thương.
Cho đến 15 giờ chiều ngày hôm nay thì cơ quan công an đã hoàn thành xong công tác khám nghiệm tử thi.
Và xác định được danh tính của các nạn nhân, đồng thời bàn giao cho các gia đình tổ chức mai táng.
Vào thời điểm trên, xe bồn chở xăng dầu mang biển kiểm soát 93C 2689 do tài xế Thạch Văn Phong.
Trú tại tỉnh Trà Vinh, tạm trú tại huyện Trân Thành điều khiển.
Khi đến địa điểm trên thì va chạm với xe ba gác chạy cùng chiều do Bùi Thanh Vĩnh điều khiển.
Vụ tai nạn xảy ra làm xe bồn chở xăng dầu lao sang lề bên kia đường.
Va vào cột điện rồi lật ngang, đổ tràn xăng dầu vào khu vực nhà dân liền kề.
Ở bên đường và bùng cháy lớn.
Ngọn lửa cháy bao trùm theo dãy nhà của người dân.

Nó sàn tới đây là nó mới đâm thẳng vô cái nhà này, nó mới lộn ngược chiếc xe trở ra là nó đâm vô cái cột điện này.
Cái bắt đầu là cái trụ điện á, nó mới nổ lên là lửa nó mới sạt xuống vậy nè.
Mặc dù ngọn lửa cháy lớn bao trùm cả một dãy nhà liền kề.
Nhưng bằng sự cố gắng và tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ.
Đến gần 6 giờ sáng thì vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Không để cháy lan sang các căn nhà xung quanh.
Tuy nhiên, kiểm tra hiện trường thì phát hiện có 6 người đã tử vong do bị cháy.
Bước đầu xác định thiệt hại do vụ cháy gây ra làm cháy và hư hỏng 19 căn nhà liền kề.
Trong đó có hai căn nhà cháy hoàn toàn.
Tài xế xe bồn bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Người điều khiển xe ba gác bị thương nhẹ.
Cũng trong sáng nay, chính quyền đã đến thăm hỏi động viên gia đình có nạn nhân tử vong.
Vì tai nạn giao thông và trao tiền hỗ trợ mỗi căn nhà bị cháy 5 triệu đồng.
Riêng hai căn nhà có người thiệt mạng được hỗ trợ 20 triệu đồng.
Ubnd huyện Trân Thành cũng đã hỗ trợ 6 nạn nhân mỗi người 10 triệu đồng.
Hiện công an tỉnh đang phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và các cơ quan chức năng điều tra vụ cháy.
Còn tại Yên Bái vào khoảng hơn 7 giờ sáng ngày hôm nay.
Xe khách mang biển kiểm soát 21B00471 lưu thông trên tỉnh lộ Yên Bái Khe Sang.
Khi đến km 19 cộng 500 thuộc địa phận xã Đào Thịnh.
Huyện Trần Yên thì đã bất ngờ lao xuống ruộng cách mặt đường khoảng 5 mét.
Hậu quả vụ tai nạn làm 7 trong tổng số 9 người trên xe bị thương.
Trong đó có 3 người.
Phải vào trung tâm y tế huyện Trấn Yên sơ cứu điều trị.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các lực lượng chức năng huyện Trấn Yên đã có mặt tiến hành điều tra.
Làm rõ nguyên nhân, phân luồng giao thông, kéo vớt phương tiện ra khỏi hiện trường.
Và đây là tuyến đường chính nối huyện Văn Yên với thành phố Yên Bái.
Đi qua nhiều khu đông dân cư cho nên vụ tai nạn đã gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do xe khách mất lái.
Kết hợp với hệ thống đánh giá tại các kiosk trên màn hình cảm ứng và trên website của đơn vị.
Người dân có thể trực tiếp đánh giá về thái độ cán bộ tiếp nhận hồ sơ, về thủ tục hành chính, nơi tiếp đón và thời gian giải quyết hồ sơ.
Sau hơn 3 tuần triển khai hệ thống, đơn vị cũng đã nhận được nhiều ý kiến đóng góp của người dân, trong đó hầu hết là rất hài lòng và hài lòng.
Những ý kiến đóng góp của người dân chưa hài lòng về thái độ cán bộ tiếp dân hay nơi đón tiếp.
Thủ tục hành chính rườm rà, cần giảm giấy tờ hay thời gian giải quyết hồ sơ bị chậm trễ đều được đơn vị nghiêm túc xem xét và có hướng khắc phục.
Cảm thấy rằng là cái hệ thống này cực kỳ là tốt cho người dân để họ có thể bày tỏ được cái cảm xúc của mình về việc hài lòng hay không hài lòng đối với cái việc mà mình nộp hồ sơ cho cơ quan nhà nước.
Thì cái hệ thống đánh giá máy tính bảng như vậy thì rất là hay để cho người dân nhận xét được người cán bộ nào không có hỗ trợ cho dân.
Thì người dân sẽ đánh giá vào đó để cho ban quản lý nhìn nhận được và xử lý những cán bộ như thế.
Đối với cán bộ tiếp nhận hồ sơ, khi có phản ánh của người dân là yếu kém trong giao tiếp, chỉ huy đơn vị kiên quyết xử lý nghiêm, thậm chí rút khỏi bộ phận tiếp dân.
Mô hình này đã trở thành một điểm sáng trong Công an thành phố Hồ Chí Minh và đã được ban giám đốc lựa chọn là mô hình điểm để nhân rộng cho các đơn vị tiếp dân trong Công an thành phố.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ trong đơn vị phải thường xuyên rèn luyện, nâng.
Văn hóa ứng xử để xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Hình ảnh về rừng dừa nước ở Quảng Nam cũng đã kết thúc nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Cảm ơn Coca-Cola đã đồng hành cùng chương trình này.
Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 giờ sau ít phút dành cho quảng cáo.
Năm vẫn có điểm tổng kết, câu chuyện đang tồn tại trong ngôi trường cao đẳng nghề Phú Thọ, trực thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra vào đầu năm 2000.
Tại cuộc hội đàm, hai bên thống nhất đánh giá thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Anh đã hợp tác chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của hai nước.
Một số lĩnh vực hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu như phòng chống tội phạm mua bán người, tội phạm môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao, đấu tranh phòng chống buôn bán động vật hoang dã và hợp tác quản lý xuất nhập cảnh.
Để góp phần nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai bộ, trong thời gian tới, hai bên nhất trí hàng năm sẽ duy trì triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp nhằm chia sẻ kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ trên các lĩnh vực về phòng chống mua bán người như trao đổi thông tin, điều tra các vụ án, đường dây, băng nhóm tội phạm, truy bắt, bàn giao đối tượng và giải cứu, bảo vệ, hồi hương nạn nhân bị mua bán. Tăng cường hợp tác trong đấu tranh chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa.
Và phòng chống di cư bất hợp pháp. Hai bên xúc tiến xây dựng, đàm phán và sớm hoàn thành các thủ tục để ký hiệp định dẫn độ tội phạm và các văn bản hợp tác khác, tạo hành lang pháp lý cho các hoạt động hợp tác song phương giữa hai bộ.
Thừa ủy quyền của chính phủ hai nước, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Sajid Javid đã ký bản ghi nhớ giữa Chính phủ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland về hợp tác phòng chống mua bán người.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Nguyễn Phương Trà đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Bình luận về tuyên bố mới đây của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường, hy vọng tham vấn về Bộ Quy tắc ứng xử của các bên ở Biển Đông COC giữa Trung Quốc với ASEAN sẽ được hoàn tất trong vòng 3 năm. Bảo hòa bình, ổn định, an ninh an toàn hàng hải, hàng không ở Biển Đông và khu vực.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Nguyễn Phương Trà cho biết.
Duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải và hàng không ở Biển Đông là lợi ích cũng là lợi ích và nghĩa vụ của tất cả các nước trong khu vực.
Trong đó có ASEAN và Trung Quốc.
Theo đó thì trước những cái diễn biến phức tạp tình hình trong thời gian vừa qua thì ASEAN đã nhiều lần khẳng định là mong muốn sớm có một bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông.
Nhưng mà quan trọng là cái bộ quy tắc ứng xử ở Biển Đông đó phải là một bộ quy tắc thực chất, hiệu lực, hiệu quả và tôn trọng luật pháp quốc tế.
Đặc biệt là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và có đóng góp thực chất cho việc đảm bảo hòa bình, ổn định, an ninh an toàn.
Hàng hải, hàng không ở Biển Đông và khu vực. Cũng tại buổi họp báo, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Nguyễn Phương Trà cho biết, việc hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC lần thứ 26 vừa qua không ra được tuyên bố chung là điều đáng tiếc.
Tuy nhiên, hội nghị cũng đã đạt được rất nhiều kết quả quan trọng.
Việt Nam và các nước thành viên tin tưởng và khẳng định APEC vẫn là một diễn đàn quan trọng, có quy mô lớn nhất ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Việt Nam sẽ tiếp tục cùng với các nước thành viên đóng góp vào tiến trình hợp tác và liên kết kinh tế của APEC.
Để cơ chế này có thể đóng.
Góp cho hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực.
Việc nghiên cứu đề xuất sửa đổi bổ sung luật giám định tư pháp là yêu cầu tất yếu và cần thiết nhằm giải quyết những vấn đề bất cập đặt ra sau 5 năm thi hành luật.
Và yêu cầu đẩy mạnh cải cách tư pháp, cải cách hành chính, đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng.
Và đây là một trong những nội dung quan trọng được đề cập tại hội nghị tổng kết 5 năm thi hành luật giám định tư pháp do Bộ Tư pháp tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Luật giám định tư pháp được thông qua tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 13, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sau 5 năm triển khai, công tác giám định tư pháp có nhiều chuyển biến, đáp ứng tốt các yêu cầu cho hoạt động tố tụng.
Tuy nhiên, vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế trong việc ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện luật về tổ chức giám định tư pháp công lập.
Về phạm vi lĩnh vực cho phép thành lập văn phòng giám định tư pháp, đội ngũ giám định tư pháp, về hoạt động giám định, chi trả tiền bồi thường.
Chi phí giám định, chi phí định giá tài sản và quản lý nhà nước, trách nhiệm của cơ quan tố tụng.
Nhiều ý kiến tham luận đã phân tích rõ những nguyên nhân tồn tại xuất phát từ quy định của luật, do công tác tổ chức thi hành và những yêu cầu thực tiễn hiện nay đề ra.
Từ đó có những định hướng sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp được đưa ra như mở rộng phạm vi hoạt động tư pháp.
Bổ sung quy định mang tính nguyên tắc về thời hạn giám định, trách nhiệm của các cơ quan trưng cầu giám định.
Nhằm khắc phục tình trạng lạm dụng giám định tư pháp gây khó khăn trong công tác điều tra, truy tố, xét xử theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Sửa đổi quy định về cơ chế quản lý nhà nước về giám định tư pháp.
Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức tọa đàm An ninh mạng và trách nhiệm của tuổi trẻ cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an, quân đội và đoàn thanh niên các đơn vị thuộc Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Buổi tọa đàm đã quán triệt nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ và các văn bản quy phạm pháp luật về luật an ninh mạng.
Đồng thời nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên, các đơn vị khi sử dụng mạng xã hội phải có bản lĩnh chính trị vững vàng, biết cách sàng lọc thông tin, tự trang bị kiến thức về pháp luật xã hội cho bản thân.
Không chỉ tham gia mạng xã hội theo cách thông thường mà còn là người có khả năng phát hiện những thông tin xấu, từ đó hướng dẫn, phân tích để người thân, bạn bè khi tham gia mạng xã hội hiểu và nhận thức rõ vấn đề.
Phòng tránh việc bị lợi dụng tham gia vào hoạt động chống Đảng, nhà nước trên không gian mạng, xây dựng đạo đức lối sống đẹp, lành mạnh trong thanh niên Việt Nam hiện nay.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại và Thông tấn xã Việt Nam đã tổ chức họp báo phát động giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại năm 2000.
Những sản phẩm thông tin đối ngoại được xét trao giải thưởng lần.
Này là những tác phẩm bằng tiếng Việt và các thứ tiếng nước ngoài thuộc các loại hình báo in, báo điện tử, trang thông tin điện tử do các cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép hoạt động.
Phát thanh, truyền hình, ảnh báo chí, ảnh phong cảnh và sách được đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng Việt Nam do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép hoặc trên báo chí truyền thông nước ngoài trong thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Giải thưởng toàn quốc về thông tin đối ngoại được triển khai từ năm 2000.
Qua 4 mùa giải, giải thưởng này đã khẳng định là một phương thức thông tin đối ngoại uy tín, góp phần quảng bá, lan tỏa những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đồng thời cũng trở thành diễn đàn để những người làm thông tin đối ngoại thể hiện sức.